Dạng sáng nay ngày 31 tháng 12, tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, Công an huyện Vân Hồ chủ trì.
Phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc, Bộ Công an.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép 9 bánh heroin.
Các đối tượng bị bắt gồm Phạm Ngọc Thủy và Phạm Ngọc Hữu, tăng vật thu giữ 9 bánh heroin.
Một dao nhọn và một số vật chứng liên quan. Được biết hai đối tượng là hai anh em ruột.
Đối tượng Phạm Ngọc Thủy có một tiền án về tội tàng trữ, chứa chấp, sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Phạm Ngọc Hữu có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tội đánh bạc.
Để thực hiện hành vi trên, hai đối tượng đã thuê xe taxi từ huyện Mộc Châu qua huyện Vân Hồ.
Đi về Hà Nội để tiêu thụ. Khi đang trên đường vận chuyển thì bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Xảy ra mâu thuẫn, hai nhóm đối tượng thanh thiếu niên dùng hung khí đánh nhau khiến một người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ Nguyễn Tấn Đạt và 14 đối tượng trong hai nhóm.
Về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng. Nạn nhân trong vụ án này là Huỳnh Thiên Hưng.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 12, nhóm của Luân gồm Luân, Lưu, Khương nhậu tại quán của người quen.
Lúc này nhóm của Huỳnh Thiên Hưng gồm Thiên Hưng, Nguyễn và Mẫn cũng đến nhậu cùng.
Trong lúc nhậu xảy ra mâu thuẫn, sau đó hai bên xông vào đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Thiên Hưng bị Đạt cầm dao đâm hai nhát vào lưng, bị thương nặng.
Tuy đã được đồng bọn đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng Thiên Hưng đã tử vong.
Đạt cũng bị thương ở tay. Sau khi đi băng bó vết thương, Đạt đến công an đầu thú.
Các đối tượng còn lại trong hai nhóm cũng lần lượt bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Bị cáo Ngô Minh Lý, 25 tuổi, trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị Tòa nhân dân cấp cao Đà Nẵng đưa ra xét xử phúc thẩm về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Hoàng Văn Chín, chú cùng địa phương.
Theo bản án cấp sơ thẩm, khoảng 15 h ngày 27 tháng 3, do có mâu thuẫn từ trước.
Nên Nông Văn Ngọc và Trần Bá Ninh cầm theo dao và gậy ba khúc đến nhà Lý để đánh nhau.
Khi đến sân nhà Lý, Ngọc cầm gạch ném vào nhà làm hư hỏng nhiều tài sản.
Vì bực tức nên Lý cầm hai con dao đuổi đánh trả, khiến Ngọc và Ninh bỏ chạy ra ngoài đường.
Lúc này anh Chín đi ngang qua nhưng Lý cho rằng anh Chín có tham gia ném gạch vào nhà mình.
Nên đã vung dao chém một nhát vào đầu nạn nhân với tỷ lệ thương tật là 29.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên y án 14 năm tù giam đối với Ngô Minh Lý về tội giết người.
Một nhóm đối tượng hoạt động mua bán dâm trên không gian mạng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, công an các địa phương triệt phá.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra ba nhà nghỉ trên địa bàn thị xã Phú Mỹ và thành phố Bà Rịa.
Phát hiện ba cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Ngày 29 tháng 12, lực lượng công an đã điều tra, xác định Kiều Đức Cường là người môi giới mại dâm nên tiến hành bắt giữ.
Cường khai nhận từ tháng 6 năm 2021, Cường mua một tài khoản trên trang web môi giới mại dâm.
Sử dụng tài khoản đăng hình ảnh, thông tin và số điện thoại của nhiều gái bán dâm trên trang web.
Với mục đích giới thiệu khách cho các gái bán dâm để thu tiền.
Hàng tháng, số tiền đối tượng kiếm được từ việc môi giới mại dâm là từ 20 đến 50 triệu đồng.
Cơ quan công an đã xác định hai đối tượng khác là Hà Tiên Song và Nguyễn Thị Huyền là các đối tượng giúp sức cho Cường trong việc điều hành và quản lý gái bán dâm.
Trong ngày đầu nghỉ lễ, toàn quốc xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
Tập trung chủ yếu trên các tuyến đường bộ với 25 vụ, làm chết 13 người, bị thương 11 người.
Vụ tai nạn còn lại được ghi nhận xảy ra trên đường sắt tại Bình Dương.
Con số vừa được Cục Cảnh sát Giao thông cập nhật thông tin trong chiều tối nay.
Cũng trên các tuyến đường bộ, qua tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện xử lý gần 8.400 trường hợp vi phạm giao thông.
Phạt tiền hơn 14 tỷ đồng.
Trong đó, riêng đối với những vi phạm được nhận định là nguyên nhân chính.
Dẫn tới các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng là nồng độ cồn lên tới hơn 1.250 trường hợp và vi phạm về tốc độ là hơn 1.300 trường hợp.